Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Huy Thức, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại thôn Kỳ Dương, xã Chương Dương, huyện Thường Tín, thành phố Hà
Nội về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc. Đối tượng này có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau cánh mũi phải. Cũng liên quan đến tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc, Công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng là hai anh em ruột trong một gia đình.
Cùng có hộ khẩu thường trú tại số 335, khu phố 3, phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đối tượng Bùi Thanh Bình sinh năm 1994, đối tượng này cao 1m62 và có sẹo chấm cách 1 cm sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Bùi Thanh Minh sinh năm 2000. Đối tượng này cao 1m6.
69 và có sẹo chấm trên trước đầu lông mày phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.